Một tụ điểm hoạt động mại dâm và chứa chấp sử dụng trái phép chất ma túy, núp bóng cơ sở kinh doanh karaoke nhà nghỉ vừa bị lực lượng thuộc phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Nghệ An triệt phá.
Lấy danh nghĩa kinh doanh dịch vụ karaoke và nhà nghỉ nhưng thực chất tại quán Hạnh Hiền do Trần Thị Hiền làm chủ đang diễn ra hoạt động chứa mại dâm.
Tại quán, Hiền nuôi các cô gái nhằm phục vụ khách mua dâm khi có nhu cầu. Dù làm chủ quán nhưng Hiền không trực tiếp ra mặt mà thuê Lê Xuân Thung và con riêng của Thung tên là Lê Xuân Tùng quản lý và điều hành tại quán.
Sau thời gian theo dõi, cơ quan công an đã bất ngờ ập vào quán Hạnh Hiền để kiểm tra.
Lúc này trong quán có 5 đối tượng đang thực hiện hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy và ba đôi nam nữ đang mua bán dâm.
Kết quả test nhanh ma túy trong nước tiểu xác định cả năm trường hợp đều dương tính với chất ma túy.
Ngoài ra tại quán còn có hơn mười nhân viên nữ đều là gái mại dâm.
Qua test nhanh ma túy phát hiện hai nhân viên dương tính với chất ma túy. Số đối tượng mua bán dâm khai nhận đã tiến hành giao dịch mua dâm trực tiếp với Trần Thị Hiền là chủ quán và thanh toán bằng hình thức chuyển khoản.
khám sát khẩn cấp nơi ở của trần thị hiền phát hiện và thu giữ số tiền bảy mươi bảy triệu đồng hơn một trăm linh bao co su chưa sử dụng và một số tam vật có liên quan